Chương trình Cùng Tuổi Trẻ chống dịch COVID-19 của báo Tuổi Trẻ đã trao tiền hỗ trợ cho người dân khó khăn vì ảnh hưởng của COVID-19 và trao khẩu trang cho lực lượng biên phòng tại Tây Ninh.
Chương trình Cùng Tuổi Trẻ chống dịch COVID-19 đã trao tặng 300 phần quà với trị giá 1 triệu đồng một phần cho người dân có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Và 20.000 khẩu trang cho lực lượng chiến sĩ, dân quân và tình nguyện viên đang tham gia công tác chống dịch tại cửa khẩu Mộc Bài.
Từ nay đến ngày 14 tháng 5, chương trình sẽ tiếp tục đi đến các tỉnh Hà Giang, Hà Tĩnh, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ với tổng hỗ trợ là 2,55 tỷ đồng.